Của khói thuốc nhưng không đủ quyết tâm để bỏ. Dù tại bến xe đã có dán khẩu hiệu tuyên truyền không hút thuốc lá nơi công cộng, nhưng theo ghi nhận nhiều người vẫn vô tư vi phạm. Cái việc xử lý vi phạm rất khó khăn. Trong đó thì về bến xe đó thì không có thẩm quyền, và các cái cơ quan chức năng thì lực lượng thì mỏng, do đó cái từ trước đến nay cũng chưa có cái trường hợp nào.
Thuốc lá không chỉ là nguyên nhân dẫn đến tử vong hàng đầu tại Việt Nam.
Cùng với các tổn thất về sức khỏe, sử dụng thuốc lá cũng gây ra các tổn thất về kinh tế.
Hy vọng với việc làm này sẽ tạo hình ảnh đẹp tại các điểm giao thông công cộng văn minh, thân thiện với môi trường.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, Quốc hội tiếp tục chương trình làm việc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Xung quanh việc gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Xung quanh vấn đề này, nhiều ý kiến bày tỏ sự nhất trí cao với việc cần thiết gia nhập công ước.
Khẳng định chính phủ đã tuân thủ các trình.
Tự, thủ tục, có bộ hồ sơ trình Quốc hội theo đúng quy định của Luật Điều ước quốc tế năm 2000.
Nhiều ý kiến nhấn mạnh việc gia nhập công ước là một bước tiến mới tích cực.
Khi quyền lợi của người lao động và người sử dụng lao động đều được đảm bảo và nâng lên.
Nhiều ý kiến cũng nhận định nếu gia nhập công ước, chính phủ sẽ phải tiến hành một lượng công việc rất lớn.
Đặc biệt là việc điều chỉnh, sửa đổi bổ sung các dự án luật có liên quan như luật lao động.
Xem xét sửa đổi bổ sung luật công đoàn, luật hình sự.
Hay luật tố tụng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội là cơ quan của Chính phủ hàng năm.
Phải có một cái trách nhiệm rất cao trong việc là xây dựng các báo cáo để gửi cho tổ chức lao động quốc tế.
Về cái tình hình thực hiện công ước cũng như là những vấn đề mà chúng ta phải tham gia, phải báo cáo.
Và đặc biệt ấy, chúng ta phải cần làm sao vận dụng các quy định này để tránh cái tình trạng là cực đoan.
Tôi thấy rằng là có cái tình trạng cực đoan.
Trong cái cách đối xử giữa các cái tổ chức lao động các cái tổ chức.
Của người lao động với nhau.
Và đặc biệt thì cần phải có một cái hướng dẫn thế nào đây?
Để đảm bảo cái tổ chức và hoạt động của các cái công đoàn sắp tới.
Để cho nó phù hợp, tránh cái tình trạng là chúng ta sẽ lúng túng.
Kể cả trong cái quá trình tổ chức và cái quá trình hoạt động.
Bản chất của nghị quyết này có giá trị như một đạo luật.
Trên cơ sở cái nghị quyết này thì một loạt các hoạt động lập pháp sẽ phải tiến hành.
Mà chủ yếu là nội luật hóa.
Cái việc thừa nhận.
Quy tắc ứng xử ở trong Công ước 98.
Cụ thể là điều 3 khoản 1.
Tôi đề nghị đưa cái nội dung căn cứ vào Công ước số 98.
Trước khi giao cho Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao.
Giải đáp thắc mắc của các đại biểu xung quanh vấn đề này.
Đại diện Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam khẳng định.
Hiện công tác chuẩn bị về hồ sơ và cơ sở pháp lý đang được gấp rút hoàn thiện.
Chúng tôi cũng đã hoàn thiện được cái bộ.

Và vừa rồi thì Ủy ban các vấn đề xã hội Quốc hội và Ủy ban pháp luật.
Cũng đã tiến hành cái việc cho ý kiến.
Và chúng tôi đang hoàn thiện lại và vừa rồi lấy ý kiến của các bộ ngành có liên quan.
Theo đúng quy định về xây dựng văn bản quy phạm pháp luật.
Liên quan đến cái đổi mới tổ chức và hoạt động công đoàn Việt Nam.
Thì báo cáo với các đại biểu Quốc hội là chúng tôi thấy rằng đây là cái điều kiện.
Cũng là thời cơ và cũng là thách thức mà tổ chức Công đoàn Việt Nam phải đổi mới mạnh mẽ hơn nữa.
Để thực hiện tốt cái nhiệm vụ của mình do Đảng và Nhà nước giao.
Cũng trong phiên thảo luận ngày hôm nay.
Các đại biểu đã dành thời gian thảo luận xung quanh vấn đề về kinh phí hoạt động cho tổ chức công đoàn.
Các mặt công tác chuẩn bị khác khi chính thức gia nhập Công ước 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Công an các đơn vị địa phương đã tập trung lực lượng giữ vững tình hình an ninh trật tự.
Trong suốt thời gian trước, trong và sau đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019.
Đây là khẳng định của Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị tổng kết công tác đảm bảo an ninh trật tự Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019.
Được Bộ Công an tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nam.
Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019 được tổ chức từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 5.
Tại Trung tâm Hội nghị Phật giáo Quốc tế Chùa Tam Trúc, Hà Nam.
Đại lễ có sự tham dự của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các nguyên thủ quốc gia và hơn 1.650 đại biểu quốc tế.
Đến từ 112 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trên 1 triệu lượt Phật tử và nhân dân đã đến với chùa Tam Trúc trong dịp đại lễ.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho đại lễ Vê Sắc.
Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị cục nghiệp vụ và công an các tỉnh.
Hà Nam, Ninh Bình, Hà Nội tập trung lực lượng triển khai.
Theo các phương án kế hoạch an ninh trật tự đề ra.
Phân luồng hướng dẫn giao thông, phòng chống cháy nổ.
Lực lượng công an các đơn vị và địa phương đã phối hợp tăng cường lực lượng.
Phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ, bố trí lực lượng tại các điểm chốt 24 trên 24 giờ.
Đã chủ động nắm tình hình, không để xảy ra các tình huống phát sinh đột xuất.
Ảnh hưởng tới an ninh trật tự.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh.
Trong thành công chung của Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc 2000.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự đóng vai trò quan trọng.
Để có được kết quả đó.
Lãnh đạo công an các đơn vị địa phương và cán bộ chiến sĩ tham gia nhiệm vụ tại đại lễ.
Đã quán triệt nghiêm túc vai trò, tầm quan trọng của sự kiện này.
Làm việc với tinh thần trách nhiệm rất cao.
Thứ trưởng cũng đánh giá cao công tác nắm tình hình của công an các đơn vị địa phương.
Chủ động kịp thời tham mưu đề xuất với các cấp chính quyền địa phương.
Sớm xây dựng kế hoạch bảo vệ an ninh trật tự toàn diện, phân công cụ thể nhiệm vụ.
Đồng thời đã làm tốt công tác phối hợp với Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Các bộ ngành liên quan thường xuyên giả soát, kiểm tra, giải quyết nhanh những vấn đề mới phát sinh.
Chỉ rõ những hạn chế cần phải tiến hành rút kinh nghiệm.
Thời gian tới, Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu.
Kết quả của bảo vệ đại lễ Vesak này là tôi đề nghị công chí A02.
Phối hợp với các đơn vị và đặc biệt với công an.
Hà Nam. Chúng ta nên.

Để chúng ta làm tốt hơn những sự kiện khác.
Và cái rút kinh nghiệm này là tôi nghĩ là cả từ phía lãnh đạo chỉ đạo.
Cho đến xây dựng kế hoạch phối hợp với các lực lượng.
Và xử lý các tình huống là chúng ta đều có thể rút kinh nghiệm được.
Tôi cũng đề nghị là công an Hà Nam là qua cái này là các đồng chí là tiếp tục.
Hoàn thiện các phương án bảo vệ liên quan đến Tam Trúc.
Mà tôi nghĩ là từ nay trở đi thì Tam Trúc sẽ trở thành địa điểm.
Không những là hành hương đâu mà có sẽ nhiều những cái tổ chức hội nghị ở đây.
Thì bây giờ các đồng chí phải hoàn thiện tiếp các phương án.
Thế rồi là cái gì cơ sở vật chất, đường đi giao thông.
Thứ trưởng cũng đề nghị sau hội nghị này.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam cần phối hợp với Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Triển khai tuyên bố Hà Nam.
Các cơ quan truyền thông báo chí cần làm tốt công tác tuyên truyền.
Để có thêm nhiều bài viết, phóng sự về hình ảnh lực lượng công an.
Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc 2019 lần thứ ba được tổ chức tại Việt Nam.
Đã được bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn.
Qua đó góp phần quảng bá hình ảnh đất nước Việt Nam thân thiện và an toàn.
Đối với Công an Nhân dân, công tác nghiên cứu lịch sử, bảo tàng truyền thống.
Là nhiệm vụ thường xuyên, lâu dài, có ý nghĩa quan trọng.
Phục vụ yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự và giáo dục truyền thống.
Cho các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Đó là khẳng định của Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị trực tuyến sơ kết 2 năm thực hiện chỉ thị số 10.
Về công tác khoa học lịch sử, bảo tàng truyền thống Công an Nhân dân.
Giai đoạn 2017-2018 diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Trong 2 năm qua, công tác nghiên cứu biên soạn tổng kết lịch sử Công an Nhân dân.
Đã được cấp ủy, lãnh đạo các cấp trong Công an Nhân dân quan tâm, lãnh đạo chỉ đạo.
Được sự phối hợp giúp đỡ của các bộ ban ngành địa phương và nhân dân.
Do đó đã hoàn thành triển khai nghiên cứu, biên soạn được khối lượng lớn các công trình.
Đề tài nghiên cứu lịch sử có giá trị.
Trong đó đã nghiên cứu biên soạn hoàn thành và nghiệm thu 354 công trình lịch sử.
Triển khai hai công trình tổng kết lịch sử cấp bộ trọng điểm.
Công tác thông tin tư liệu bảo tàng ngày càng được chú trọng.
Đội ngũ cán bộ nghiên cứu lịch sử Bảo tàng Truyền thống Công an Nhân dân.
Tiếp tục được quan tâm, củng cố với trên 900 cán bộ chiến sĩ chuyên trách và kiêm nhiệm.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định.
Công tác nghiên cứu lịch sử, bảo tàng truyền thống thời gian qua đã giải quyết cơ bản.
Những vấn đề lịch sử công an nhân dân thời kỳ chống thực dân Pháp và chống Mỹ cứu nước.
Bước đầu quan tâm, nghiên cứu, tổng kết những vấn đề lịch sử công an nhân dân thời kỳ đổi mới.
Qua đó nêu cao nhận thức, củng cố niềm tin và tăng thêm lòng tự hào của cán bộ chiến sĩ.
Và các tầng lớp nhân dân, bạn bè quốc tế về truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Cung cấp luận cứ khoa học, cơ sở thực tiễn, đề ra chủ trương, giải pháp bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu để tiếp tục thực hiện hiệu quả chỉ thị số 10 trong thời gian tới.
Cấp ủy, thủ trưởng công an các cấp cần nhận thức đúng đắn, đầy đủ vai trò, ý nghĩa.
Của công tác nghiên cứu lịch sử và bảo tàng truyền thống, nâng cao chất lượng nghiên cứu lịch sử.
Mỗi sản phẩm nghiên cứu phải có giá trị khoa học thực tiễn và rút ra bài học kinh nghiệm.
Nghiên cứu quy hoạch, xây dựng đổi mới nội dung, hình thức trưng bày Bảo tàng Công an Nhân dân.
Theo hướng hiện đại, từng bước áp dụng khoa học công nghệ để Bảo tàng Công an Nhân dân xứng đáng là bảo tàng cấp quốc gia.
Việc Việt Nam tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc thời gian vừa qua.
Là bước đột phá nhằm thực hiện đường lối đối ngoại của đất nước.
Đồng thời đánh dấu sự thay đổi cả về chất.
Và lượng trong hoạt động hợp tác đa phương nói chung và về quốc phòng an ninh nói riêng.
Đó là khẳng định của Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tại hội nghị sơ kết 5 năm Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Vừa tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Hội nghị có sự tham gia của đại diện đại sứ quán, tùy viên quốc phòng các nước và các tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Để có thể tuyên bố với thế giới rằng Việt Nam có đầy đủ năng lực.
Và chính thức tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc vào năm 2000.
Việt Nam đã có gần 10 năm tích cực chuẩn bị về mọi mặt.
Đến thời điểm hiện nay, sau 5 năm tham gia, Việt Nam đã cử được 30 lượt cán bộ, sĩ quan.
Tham gia thực hiện nhiệm vụ dưới hình thức cá nhân.
Một bệnh viện giã chiến cấp 2 gồm 63 người.
Và đang tích cực chuẩn bị để có thể triển khai đội công binh trong thời gian tới.
Việc tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Là thực hiện một nhiệm vụ tác chiến của quân đội.
Nhưng thể hiện ý nghĩa chính trị to lớn.
Đóng góp vào xây dựng hình ảnh một đất nước Việt Nam có trách nhiệm đối với cộng đồng quốc tế.
Nó thể hiện cái mong muốn của Việt Nam.
Là không chỉ bảo vệ Tổ quốc mình.
Không chỉ bảo vệ hòa bình, an ninh và phát triển của nhân dân mình.
Mà còn tham gia bảo vệ hòa bình, ổn định, phát triển của khu vực và trên thế giới.
Cái định hướng quan trọng nhất là chúng ta phải tiếp tục thực hiện nhiệm vụ này.
Ở một cái chất lượng tốt hơn.
Bắt đầu từ khâu chuẩn bị, khâu huấn luyện.
Công tác tham mưu, chỉ huy, công tác giao thông liên lạc.
Cũng như là các cái năng lực cụ thể của cán bộ chiến sĩ.
Chúng ta tham gia sâu hơn vào những hoạt động này.
Ví dụ như chúng ta không chỉ gửi các cái sĩ quan và các đơn vị quân y công binh đi.
Mà chúng ta phấn đấu để làm sao một số sĩ quan chúng ta.
Tham gia là sĩ quan tham mưu của Liên Hiệp Quốc.
Phái bộ cũng như ở cơ quan Liên Hợp Quốc tại New York.
Nó tạo cho chúng ta một cái môi trường rèn luyện cán bộ.
Cũng như là một cái tiếng nói mạnh mẽ hơn đối với cộng đồng quốc tế.
Thông tin từ Bộ Quốc phòng cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, một đội công binh Việt Nam đã hoàn tất công tác chuẩn bị.
Và sẵn sàng tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc từ năm 2000.
Về lâu dài, Việt Nam sẽ tăng cường năng lực huấn luyện gìn giữ hòa bình.
Xây dựng trung tâm huấn luyện gìn giữ hòa bình.
Trở thành trung tâm gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Mang tầm cỡ khu vực và quốc tế.
Được Liên Hợp Quốc công nhận đủ tiêu chuẩn huấn luyện về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, chỉ còn vài giờ nữa.
Tại trụ sở của Liên Hợp Quốc ở New York, Mỹ.
Sẽ diễn ra một sự kiện quan trọng đối với ngành ngoại giao Việt Nam.
Đó là Việt Nam sẽ là ứng cử viên duy nhất của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tranh cử một trong năm chiếc ghế ủy viên không thường trực.
của hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Như vậy là 10 năm sau lần thử sức đầu tiên.
Việt Nam lại một lần nữa đứng trước cơ hội.
Trở thành thành viên cơ quan uy tín và quyền lực nhất của Liên Hợp Quốc.
Với uy tín và kinh nghiệm sẵn có.
Việt Nam tiếp tục nhận được sự ủng hộ của nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Những năm qua, Việt Nam luôn được cộng đồng quốc tế ghi nhận là một nhân tố tích cực.
Trong thúc đẩy thế giới đa phương, hợp tác.
Đồng thời có những đóng góp cụ thể trong việc tạo dựng và duy trì nền hòa bình khu vực và thế giới.
Trước hết tôi phải nói rằng.
Việt Nam là một ứng cử viên rất là đáng tin cậy và nặng ký.
Việt Nam là một quốc gia mà được toàn bộ châu Á Thái Bình Dương.
Đề cử là ứng cử viên duy nhất cho vị trí ủy viên không thường trực.
Ở Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ này.
Có ý nghĩa rất quan trọng.
Kinh nghiệm của Việt Nam liên quan đến các vấn đề toàn cầu và khu vực.
Thì ngày càng được tăng cường và ngày càng được củng cố.
Một trong những lợi thế của Việt Nam.
Chính là quốc gia này có thể đóng vai trò là cầu nối.
Để hàn gắn và hòa giải trong xung đột giữa các bên.
Với những bước tiến phát triển kỳ tích và vị thế ngày càng đi lên của đất nước.
Cùng với những thành công có được của nhiệm kỳ trước.
Nhiều quốc gia khác đang dành sự ủng hộ rất lớn cho Việt Nam.
Và mong muốn khi trúng cử.
Việt Nam sẽ có nhiều đóng góp quan trọng hơn nữa tại Hội đồng Bảo an.
điều đầu tiên tôi nói luôn là

Việt Nam sẽ trúng cử vào Hội đồng Bảo an.
Việt Nam là một người bạn gần gũi và rất quan trọng đối với Nhật Bản.
Và chúng ta còn là đối tác chiến lược nữa.
Và điều đó có nghĩa là chúng ta đều mong muốn giúp đỡ, hỗ trợ nhau.
Đặc biệt trong các vấn đề quốc tế.
Tôi thực sự hy vọng và các bạn có thể làm được như vậy.
Việt Nam ngày càng đóng góp tích cực vào gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Và đóng góp cho cả ổn định, hòa bình và an ninh cho khu vực và trên thế giới.
Bởi Việt Nam vốn là một đất nước đã phải chịu rất nhiều đau khổ.
Vì chiến tranh trong nhiều năm.
Và bây giờ lại là một trong những quốc gia đóng góp tích cực vào các nỗ lực gìn giữ hòa bình.
Nếu trúng cử vào Hội đồng Bảo an.
Việt Nam vừa có thuận lợi lớn hơn.
Nhưng cũng đứng trước những trách nhiệm cao hơn.
bởi vào năm hai nghìn hai mươi
Việt Nam sẽ đảm nhiệm vai trò là chủ tịch luân phiên ASEAN.
Với việc nắm giữ vị trí quan trọng trong cả hai cơ quan điều phối ở khu vực và quốc tế.
Việt Nam sẽ là cầu nối mang lại sự hợp tác và thiện chí.
Từ đó đóng góp tích cực hơn.
Cho hòa bình và ổn định thế giới.